Thủ tướng Kyrgyzstan đã tuyên bố ông sẽ từ chức quyền tổng thống trong những ngày tới.
Để tham gia tranh cử trong cuộc bầu cử tổng thống dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng 1 năm 2020.
Thủ tướng Kyrgyzstan Japarov cho hay, Chủ tịch Quốc hội Talan Mamitov sẽ tiếp quản chức tổng thống.
Phù hợp với quy định của hiến pháp.
Hiến pháp Kyrgyzstan cấm các nhà lãnh đạo tạm quyền tham gia tranh cử trong cuộc bầu cử tổng thống.
Khi còn đương chức.
Ông Japarov, chính trị gia theo chủ nghĩa dân tộc, lên nắm chức quyền tổng thống.
Sau các cuộc biểu tình bạo lực phản đối cuộc bầu cử quốc hội hồi tháng 10.
Sau đó, cựu Tổng thống Sooronbay Jeenbekov đã từ chức nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng chính trị.
Tại quốc gia Trung Á này.